Mà đây chính là cuộc chiến trường kỳ, gian nan, vất vả.
Không chỉ dùng sức mà những cán bộ chiến sĩ còn phải có một tư duy nhạy bén để đấu trí với những chiêu trò danh ma, xảo quyệt của đối tượng.
Vào tháng 12 năm 2017, lực lượng công an tỉnh Yên Bái đã phá được một chuyên án mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ 20 bánh heroin cùng 400 viên ma túy tổng hợp.
Vụ án có số lượng ma túy lớn nhất ở thời điểm đó là minh chứng rõ nét nhất cho sự khó khăn, thử thách của cuộc chiến chống tội phạm ma túy này.
Những tình tiết về quá trình gian nan phá án qua lời kể của các cán bộ điều tra viên và các chiến sĩ trực tiếp tham gia đánh án.
Sẽ cho chúng ta biết được cuộc chiến cam go của những người lính trên mặt trận đấu tranh với những kẻ gieo rắc cái chết trắng.
Yên Bái là tỉnh miền núi phía Bắc nằm ở trung tâm vùng núi và trung du Bắc Bộ Việt Nam.
Trong khi đó, trình độ dân trí không đồng đều, nhiều vùng đồng bào còn những tập tục lạc hậu, nhận thức về pháp luật còn hạn chế.
Vì vậy, Yên Bái trở thành địa bàn thuận lợi để các đối tượng lợi dụng buôn bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Yên Bái thì là một cái tỉnh nằm ở trung tâm khu vực Tây Bắc, tiếp giáp với nhiều tỉnh là trọng điểm của tình hình tội phạm và tệ nạn về ma túy.
Đặc biệt như tỉnh Sơn La, Lai Châu, Lào Cai.
Và trên địa bàn tỉnh thì có nhiều tuyến đường huyết mạch giao thông đi qua.
Là những tuyến đường giao thông mà kết nối với nhiều tỉnh và khu vực.
Đây là những cái điều kiện rất là thuận lợi cho tội phạm về ma túy hoạt động, vận chuyển ma túy từ khu vực Tây Bắc đến các địa phương khác để hoạt động.
Trên địa bàn tỉnh thì có 9 huyện thị và thành phố.
Nhưng mà có 3 huyện là có tình hình tội phạm và tệ nạn về ma túy rất là phức tạp. Đó là.
Có đông đồng bào dân tộc sinh sống.
Đặc biệt là tiếp giáp với địa bàn tỉnh Sơn La là địa bàn rất phức tạp về ma túy.
Vì lợi nhuận, nhiều đối tượng đã hình thành đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Các đối tượng tham gia vào đường dây phần lớn là người dân tộc thiểu số ở các huyện vùng cao còn nhiều khó khăn như Mù Cang Chải, Văn Chấn.
Đối tượng người Yên Bái di cư đi các địa bàn Sơn La, Điện Biên và Mường Lát, Thanh Hóa.
Lợi dụng việc thường xuyên đi thăm thân để mua bán vận chuyển ma túy.
Ma túy như luồng gió đen bủa vây cuộc sống của người dân bản Mông nơi đây, gieo rắc cái chết trắng tới các nếp nhà sàn trên những khoảng đồi hoang vắng.
Những năm qua, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Yên Bái đã.

Khắc phục khó khăn, mưu trí, dũng cảm, triệt phá được nhiều băng ổ nhóm ma túy khét tiếng trên địa bàn.
Thế nhưng, đấu tranh với tội phạm ma túy luôn là cuộc chiến cam go, đầy nguy hiểm.
Cuộc chiến này càng khốc liệt hơn khi thủ đoạn của các loại tội phạm ma túy ngày càng tinh vi, manh động.
Cuối năm 2017, tình hình tội phạm ma túy có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Các đường dây mua bán trái phép chất ma túy sau thời gian im ắng vì bị cơ quan điều tra.
Ráo riết truy quét đã có hiện tượng hoạt động trở lại.
Bằng chứng là tỷ lệ người nghiện ở ngoài cộng đồng cao, nhất là các huyện Mù Cang Chải, Văn Yên, Trạm Tấu, Văn Chấn.
Vì lợi nhuận và thiếu hiểu biết pháp luật nên một số người nghiện, người dân tộc thiểu số vùng cao.
Đã bị kẻ xấu lợi dụng, rụ rỗ tham gia vào các đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Tình hình ma túy trên địa bàn tỉnh Yên Bái diễn biến hết sức là phức tạp.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy trên toàn tỉnh là bắt giữ 191 vụ, 355 đối tượng.
Các đối tượng này thì nó vừa là theo đường dây, hai là bán nhỏ lẻ trên địa bàn tỉnh.
Vì Yên Bái là tiếp giáp với tỉnh Sơn La nên là các đối tượng trong nội địa.
Và ở ngoài tỉnh thường xuyên vận chuyển ma túy vào địa bàn tỉnh Yên Bái để tiêu thụ.
Trước tình hình đó, các chiến sĩ công an tỉnh Yên Bái dự đoán các đối tượng hoạt động sẽ tinh vi.
Khôn ngoan hơn và mỗi chuyến hàng sẽ khủng hơn rất nhiều.
Không hề chậm trễ, các anh lại tiếp tục lao vào cuộc chiến với tội phạm ma túy.
Đua tham gia đường dây vận chuyển hàng trăm bánh heroin từ Lào về Việt Nam.
Đến khi bị lực lượng công an phát hiện.
Đua cùng các đối tượng trong ổ nhóm dùng súng và lựu đạn chống trả để tẩu thoát.
Hắn đã bặt vô âm tín cho đến khi có người thấy hắn xuất hiện.
Tại địa bàn xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Lúc đó thì đối tượng cũng chưa bộc lộ gì về nhiều.
Sau này chúng tôi áp dụng rất nhiều biện pháp khác.
Nghiệp vụ của ngành thì mới xác định rõ được các đối tượng.
Tuy nhiên là đối tượng này thì nó không hoạt động một mình.
Không hoạt động độc lập.
Mà nó liên quan rất nhiều đối tượng khác.
Qua các đối tượng này và dê dắt chúng tôi đến gặp rất nhiều đối tượng khác.
Cho nên mình cũng không xác định được đối tượng nào là đối tượng chính trong chuyên án.
Chưa xác định được ban đầu.
Và đối tượng nào là đối tượng vận chuyển hàng.
Nên là bằng báo cáo đồng chí là qua.
rất nhiều đối tượng khác
khi mà chúng tôi gặp tiếp xúc thì đối tượng này
Nhưng lần sau thì lại là những đối tượng khác.
Thế cho nên cái việc mà xác minh các đối tượng là cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Một là địa bàn.
Mình không phải là địa bàn của mình.
Địa bàn là tỉnh bạn.
Rừng núi cũng hiểm trở.
Mà đi lại thì báo cáo đồng chí là về phương tiện.
Vì những năm 2007 thì đối với chúng tôi là cực kỳ khó khăn.
Chủ yếu là xe máy.
Sau một thời gian ẩn nấp.
Tại sao Giàng A Đua lại xuất hiện ở
Lóng Luông còn trang bị cả vũ khí nóng.
Rất có thể ngựa quen đường cũ.
Hắn đang chuẩn bị cho một chuyến hàng lớn.
Với.
Nhận định trên.
Lãnh đạo phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Yên Bái.
Đã phân công các trinh sát dày dặn kinh nghiệm.
Tiếp tục nắm bắt mọi di biến động.
Của Giàng A Đua.
Nhưng đúng thời điểm này.
Đua lại thường xuyên ở trong nhà.
Hoặc ra ngoài thì cũng chỉ là thăm bà con hàng xóm.
Để bắt giữ Giàng A Đua.
Về cơ quan điều tra.
Làm rõ hành vi phạm tội của hắn.
Vào thời điểm năm 2016.
Là điều đơn giản.
Nhưng như thế sẽ thắt nút chuyên án.
Ở thời điểm hiện tại.
Cho nên các trinh sát vẫn miệt mài.
Nắm bắt mọi hoạt động của đua.
Có thể tiếng dữ về Giàng A Đua.
Có vũ khí nóng đã đồn xa.
Nên việc thu thập thông tin từ bà con dân bản.
Của ban chuyên án gặp rất nhiều khó khăn.
Khiến cho việc nắm bắt thông tin.
Về đối tượng kéo dài hơn dự tính.
Những cơn mưa giá lạnh.
Của miền Tây Bắc.
Cũng không làm các anh nản lòng.
Bởi nhận định không có sự thật nào.
che giấu mãi được.
Cũng chính từ sự kiên trì đó.
Sau một thời gian điều tra.
Ban chuyên án đã có những nhận định chính xác.
về Giàng A Đua.

Có thể nói là anh em cả làng. Đấy, do vậy là để mà thu thập thông tin.
Về các đối tượng này.
Đảm bảo bí mật.
Đảm bảo yêu cầu nghiệp vụ.
Vô cùng khó khăn.
Nếu chúng ta không có cái ý thức về.
Tạo được cái lý do ngụy trang.
giấu được mục đích
Mục đích. Đấy.
Mục đích thật.
Của cái việc chúng ta thu thập thông tin.
Rất dễ có thể đánh động đối tượng.
Hoặc là bị lộ.
Từ nguồn thông tin quan trọng.
Mà các trinh sát thu được.
Cơ quan điều tra xác định.
Giàng A Đua nằm trong đường dây mua bán.
Vận chuyển trái phép ma túy.
Với số lượng lớn từ Sơn La vào Yên Bái.
Để trung chuyển đi các địa bàn khác tiêu thụ.
Câu hỏi đặt ra.
Với ban chuyên án lúc này.
Là đường dây mua bán vận.
Chuyển trái phép ma túy.
Liên quan đến Giàng A Đua.
Hoạt động như thế nào?
Có bao nhiêu đối tượng trong đường dây?
Và nữ quái giấu mặt kia là ai?
Tôi đã cử trinh sát trực tiếp.
Đi sang tận nơi.
Ở của các đối tượng để xác định.
Tuy nhiên sang đến đấy rồi.
Nhưng mà chúng ta cũng chưa xác định được là.
Nhân thân lý lịch của đối tượng.
Vì là đối tượng này ở không ở một địa bàn. Đấy.
Mà đối tượng này ở rất nhiều địa bàn.
Đối tượng này là xuất thân là từ Hòa Bình.
Bố mẹ sinh ra thì là ở Sơn La.
Nhưng mà lấy chồng.
Thì lại vào Hòa Bình.
Cho nên là đối tượng vào đấy thì.
Thay tên đổi họ.
Khi mà chúng tôi xác minh đến.
Và qua chính quyền địa phương.
Xác minh thì là tên thì bố mẹ.
Đối tượng này thì lại khi làm chứng minh nhân dân thì lại.
Là lấy bố mẹ nuôi.
Để làm chứng minh.
Cho nên cái việc mà xác minh được nhân thân.
Lý lịch chính xác của đối tượng.
Là rất khó khăn.
Thế nhưng mà chúng tôi bằng cái.
Tinh thần kiên quyết đấu tranh với tội phạm.
Và các đồng chí.
Đối với trinh sát của chúng tôi đi xác minh.
Thì rất là nhiệt tình và có tâm huyết.
Và nhiệt tình với trách nhiệm với công việc.
Cuối cùng là chúng tôi đã xác định được đối tượng.
Thời gian trôi qua.
Cuộc sống của Giàng A Đua.
Vẫn diễn ra bình thường như bao người trong bản.
Thế nhưng với những người làm nghề.
Như các chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Yên Bái.
Thì đây chính là thời gian bình yên.
Để hắn chuẩn bị cho một cơn bão ngầm.
Chính vì thế.
các chính xác của giang a đua
Vẫn kiên trì nắm bắt tình hình.
Báo về cơ quan điều tra.
Không bỏ qua một sự việc nào.
Một ngày Giàng A Đua di chuyển khỏi nơi cư trú.
Hắn di chuyển bằng nhiều phương tiện.
Và cung đường khác nhau.
Từ Vân Hồ, tỉnh Sơn La đến Yên Bái.
Xong lại quay về Vân Hồ.
Nhận định rất có thể Giàng A Đua đi tiền trạm.
Để chuẩn bị cho chuyến hàng lớn.
Lúc này các trinh sát được lệnh tập trung cao độ.
Theo sát mọi di biến động của đối tượng.
Đồng thời nắm bắt tất cả.
Những người Giàng A Đua gặp trong thời gian này.
Vì rất có thể.
Đó là đồng bọn nằm trong đường dây vận chuyển.
Trái phép chất ma túy.
Mà các anh đang tìm kiếm.
Đúng như dự đoán.
Trong thời gian này, Giàng A Đua đã gặp một người phụ nữ trong xã.
Mặc dù cuộc gặp gỡ diễn ra rất bình thường.
Nhưng dưới con mắt.
Của những trinh sát dày dặn kinh nghiệm.
Thì đây là cuộc trao đổi thông tin.
Rất quan trọng.
Vậy người phụ nữ mà Đua gặp là ai?
Đây có phải là nữ quái trong đường dây buôn bán ma túy mà cơ quan điều tra đang dày công tìm kiếm?
Không loại trừ khả năng nào.
Rất nhanh chóng, một tổ công tác đã được cử đi thu thập thông tin về người phụ nữ này.
Khi ban đầu thì chúng tôi chưa xác định được.
Chúng tôi chỉ xác định được cái nhóm của Yên Bái thôi.
Là nó đi qua thì có một số cái đối tượng là nó vận chuyển qua cái địa bàn của huyện Trạm Tấu.
Tỉnh Yên Bái.
Sau đó là qua một số là đối tượng từ Văn Chấn.
Sau đó là báo cáo đồng chí là mới phát hiện được cái đối tượng.
Là chuyên vận chuyển mua bán ma túy qua địa bàn.
Chứ còn thực ra ban đầu thì xác định được đối tượng là rất là khó khăn.
Cho nên là chúng tôi phải áp dụng các biện pháp trinh sát.
Thì quá trình áp dụng các biện pháp trinh sát như thế thì mới nổi lên được cái đối tượng là nữ thôi. Đấy.
Và ban đầu thì chúng tôi cũng chưa xác định được là ở địa bàn nào.
Qua công tác của mình thì bắt đầu mới theo dõi.
Người phụ nữ đó là Mùa Thị Sao.
Tên thật là Mùa Y Chu.
Sinh năm 1989.
Trú tại bản Thung Mặn, xã Hàng Kia, Mai Châu, Hòa Bình.
Thị có chồng là Giàng A Tráng.
Nhưng năm 2015, Tráng bị bắt giữ về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Sau khi chồng đi tù.
Mùa Thị Sao cùng ba đứa con nhỏ chuyển từ huyện Mai Châu.
Về nhà mẹ đẻ ở Lóng Luông sinh sống.
Tại đây, một thị sao sống khép kín.
Ít tiếp xúc với bà con xung quanh.
Với thông tin thu được.
Cơ quan điều tra đã sâu chuỗi những chi tiết quan trọng.
Liên quan đến hai đối tượng.
Một kẻ được nhận định là nằm trong đường dây mua bán.
Vận chuyển trái phép chân ma túy.
Mùa thì sao?
Một người phụ nữ sống khép kín.
Vậy, điều gì đã móc nối chúng lại với nhau?
Đó là câu hỏi đặt ra với bàn chuyên án.
Mối quan hệ giữa Mùa Thị Sao.
Và Giàng A Đua là cùng ở một xã.
Xã Hang Kia, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Cùng một thôn.
Cùng người ta gọi là xóm thung mặn. Đấy.
Do vậy là trong quá trình làm ăn.
Thì chúng tôi đã có những cái thông tin là.
Mùa Thị Sao này đã.

đấy và cũng thu thập thông tin về đối tượng mùa thị sao này cũng đã thuê giang a đua vận chuyển nhiều chuyến ma túy rồi
Chúng tôi cũng đưa ra một cái nhận định đánh giá là.
Nếu như các đối tượng tiếp tục vận chuyển ma túy sang địa bàn tỉnh Yên Bái.
Cũng như các địa bàn khác tiêu thụ.
Thì nhiều khả năng đối tượng Giàng A Đua cũng sẽ là một mắt xích.
Và có thể nói là sẽ là đối tượng chính.
Trong việc vận chuyển ma túy từ địa bàn Sơn La.
Hoặc là Mai Châu, Hòa Bình sang địa bàn tỉnh Yên Bái.
Để mỗi chuyên án thành công.
Đòi hỏi các chiến sĩ trong ban chuyên án phải phối hợp nhịp nhàng.
Từ khâu nhận định, đánh giá, kiểm chứng các thông tin tài liệu.
Việc ban chuyên án nhận định kẻ đứng đằng sau Giàng A Đua là Mùa Thị Sao.
Đã mở ra hướng đi mới.
Vậy Mùa Thị Sao có phải là mắt xích quan trọng nhất trong chuyên án ma túy này?
Kính mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi cuộc đấu trí căng thẳng.
Của lực lượng điều tra trong kỳ tiếp theo của vụ án.
Phát sóng vào khung giờ này tuần sau.
Xin được tạm biệt và hẹn gặp lại.